Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang Giang A Xỉa ở huyện Sinh Hồ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 3 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Cụ thể, trưa ngày 13 tháng 9 tại khu vực thuộc xã Lản Nhì Thàng, huyện Phong Thổ.
Tổ công tác đã phát hiện Giàng A Xỉa đứng ở ven đường có biểu hiện nghi vấn.
Bất ngờ áp sát kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong túi đeo trên người của Sỉa có 15 gói ni lông chứa 3.000 viên nén.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Sỉa đã mua số ma túy trên của một đối tượng người Mông rồi đem về cất giấu.
Khi đang mang đi bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cũng liên quan đến ma túy, tại tỉnh Con Tum, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với các lực lượng chức năng cũng vừa bắt giữ ba đối tượng vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Azu Azret và Thao Hưng cùng chú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Các đối tượng khai nhận vận chuyển hai bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Con Tum đang tạm giữ ba đối tượng.
Cùng tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua 2 ngày xét xử sơ thẩm, sáng nay.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên án đối với 5 bị cáo gồm Nguyễn Phước Tân.
Nguyễn Trí Hiếu, Trần Thị Đan Thanh, Đặng Thị Minh Thu và Lê Ngọc Mai cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Tân là cán bộ tín dụng của một ngân hàng ở thành phố Vĩnh Long.
Từ năm 2018, lợi dụng mối quan hệ quen biết, Tân vay tiền của nhiều người với lý do đáo hạn ngân hàng.
Giúp khách có nhu cầu. Để tạo niềm tin, Tân thuê bốn đối tượng còn lại đóng giả là khách hàng.
Cần vay tiền đáo nợ và làm giả các thông báo có liên quan.
Từ tháng 7 năm 2019 đến tháng 10 năm 2020, Tân đã vay của 12 người và chiếm đoạt tổng số tiền gần 34 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Phước Tân 17 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Chí Hiếu 7 năm tù, Đặng Thị Minh Thu và Lê Ngọc Mai 2 năm tù và Trần Thị Đan Thanh 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Ngày hôm nay, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với 7 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó vào ngày 28 tháng 7, Ngô Quốc Nam nghi ngờ đối tượng Nguyễn Quốc Thành chạy xe máy nẹt pô nên đã đến gần nhà chửi bới dọa đánh.
Bực tức vì bị đe dọa, ngày 31 tháng 7, Thành đã rủ theo 6 đối tượng mang theo hung khí tự chế đi tìm đánh Nam.
Các đối tượng đã đe dọa ép buộc Nam lên xe trở đến chỗ vắng rồi dùng hung khí chém gây thương tích nặng.
Hiện công an huyện Gò Dầu đang tiếp tục củng cố và làm rõ thêm hành vi cố ý gây thương tích đối với các đối tượng trên.
Một tụ điểm đánh bạc tại xã Bình Thạnh, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa bị công an thành phố Hồng Ngự bắt quả tang.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay, Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang 13 đối tượng đang đánh bạc.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 45 triệu đồng, hai bộ bài tay cùng nhiều tăng vật khác.
Hiện công an thành phố Hồng Ngự đang tiếp tục xác minh.
Làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Phú Yên, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa tiến hành xét xử sơ thẩm đối với 3 bị cáo trong vụ án mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Theo cáo trạng, từ đầu tháng 10 năm 2020 đến giữa tháng 1 năm 2021, Đoàn Thanh Sơn, trú tại phường Phú Lâm, nhiều lần bán ma túy trái phép cho Lê Ngọc Quỳnh Như, trú tại phường 7 thành phố Tuy Hòa.
Tổng số ma túy Sơn bán cho Như.
Gồm 434 viên thuốc lắc, hơn 46 gam ma túy loại ketamin với số tiền hơn 135 triệu đồng.
Sau khi mua ma túy, Như đem về chia nhỏ bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Vào khoảng đầu năm 2021, bị cáo Lê Văn Tín là em ruột của Như đã hai lần bị đi bán ma túy cho Như.
Ngày 15 tháng 1 năm 2021, trong lúc Tín đi giao ma túy cho con nghiện thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tín và Như, lực lượng công an còn thu giữ thêm.
Gần 171 gam ma túy các loại.
Được biết, Đoàn Thanh Sơn là đối tượng có nhiều tiền án, tiền sự với nhiều tội danh khác nhau nhưng nay lại tiếp tục phạm tội.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đoàn Thanh Sơn mức án trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và cũng về tội danh trên, Lê Văn Tín 6 năm tù và Lê Ngọc Quỳnh Như là 17 năm tù giam.
Gần 1.000 thùng bánh dẻo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát.
Phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lào Cai phát hiện và thu giữ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, tổ công tác phát hiện xe ô tô đang vận chuyển lô hàng.
Gồm 996 thùng bìa giấy màu đỏ.
Bên ngoài có ghi chữ nước ngoài.
Bên trong có tổng là 53.784 sản phẩm là bánh dẻo các loại.
Gồm bánh dẻo nhân đậu phộng, bánh mè, bánh dẻo nhân đậu đỏ.
Tổng trọng lượng là 1.938 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là chị.
Thị Thanh Hương sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh được rõ nguồn gốc của lô hàng kể trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ lô hàng.
Và mời chủ lô hàng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết vừa phá chuyên án bắt giữ nhóm đối tượng.
Có hành vi trộm cắp 10 máy tính xách tay, hai điện thoại di động tổng giá trị 101 triệu đồng.
Hai đối tượng chính của vụ án là Phạm Đình Hoàng và Đỗ Hoàng Đông.
Đều trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định từ tháng 6 năm 2022 đến ngày 8 tháng 9.
Hoàng và Đông còn đến các địa bàn phường Hùng Thắng, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Gây ra 10 vụ trộm cắp tài sản khác.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ thêm hàng chục máy tính xách tay và máy tính bàn.
Cùng nhiều tài sản mà các đối tượng trộm cắp được trị giá khoảng 480 triệu đồng.
Thủ đoạn của hai đối tượng là.
Thuê xe ô tô che biển số, lợi dụng thời điểm rạng sáng để đột nhập trộm cắp tài sản.
Sau đó đem bán với giá rẻ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Tại tỉnh Quảng Nam, người dân, nhất là những người kinh doanh vàng đang hết sức bất an.
Lo lắng khi liên tiếp xảy ra những vụ cướp tại loại hình kinh doanh mặt hàng có giá trị cao này.
Làm thế nào để bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân?
Là bài toán mà lực lượng công an Quảng Nam phải giải quyết.
Bằng những biện pháp cụ thể, ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Mới đây nhất khoảng 19 h ngày 28 tháng 8 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Một nam thanh niên đi xe máy bất ngờ xông vào tiệm vàng Kim Việt, dùng dao búa để cướp tài sản.
Lúc này trong tiệm vàng có ba người đàn ông chống trả quyết liệt nên đối tượng đã vứt lại búa bỏ chạy.
Công an thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét.
Đến 21 giờ cùng ngày đã xác định Trần Sơn Bá là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tại tiệm vàng.
Và đã bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng tại xã Tam Phú.
Trước đó tại huyện Nam Giang cũng đã xảy ra vụ cướp tiệm vàng táo tợn.
Đối tượng Nguyễn Văn Tú, chú tại huyện Nam Giang, điều khiển xe máy đến tiệm vàng Kim Nhung.
Thị trấn Thạnh Mỹ uy hiếp chủ tiệm vàng, dùng cuốc để đập bể tủ kính, cướp ba khay.
Với số lượng lớn vàng sau đó tẩu thoát.
Liên tiếp hai vụ cướp chỉ trong nửa tháng đã gây bất an, lo lắng cho người dân.
Các đối tượng gây án rất liều lĩnh, manh động.
Em chạy xe lên chỗ cách tiệm vàng cỡ 100 mét để xe đó và nổ máy sẵn và em cầm cuốc với ba lô.
Có 2 rưỡi sau em đi lại tiệm vàng và em đã dùng cuốc cuốc vô cái tủ vàng 7 đến 8.
Cái là cái tủ vàng bể ra thì em dùng hai tay em lấy vàng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có hàng trăm cơ sở mua bán vàng nhỏ lẻ đang hoạt động.
Dọc các tuyến đường chính. Đang nói, nhiều tiệm vàng gần như không có nhân viên bảo vệ.
Không trang bị hệ thống báo động mà chỉ lắp camera giám sát hoạt động mua bán nên tiềm ẩn nhiều rủi ro khi gặp sự cố. Thì qua công tác đấu tranh và thực tiễn.

Các cửa hàng kinh doanh vàng luôn là mục tiêu của tội phạm trộm cắp và cướp tài sản.
Chính vì vậy, các chủ cơ sở kinh doanh và người dân cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của chính mình.
Kính thưa quý vị, sau một buổi xét xử sơ thẩm vụ án cưỡng đoạt tài sản đối với bị cáo Nhâm Hoàng Khang.
Sinh năm 1987, ngụ tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, trưa ngày 14 tháng 9, Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên trả hồ sơ vụ án và để Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục điều tra bổ sung về một tội danh khác.
Tại phiên tòa, Nhâm Hoàng Khang khai nội dung cáo trạng không đúng.
Bị cáo cho rằng mình không chiếm quyền truy cập và chuyển hơn 29.000 USDT tiền ảo về tài khoản của mình.
Nhiều chứng cứ về việc hợp tác giữa Khang với sàn giao dịch tiền ảo Terex chưa được thu thập đầy đủ.
Đề nghị tòa xem xét lại.
Khang cho rằng mình cũng là người tham gia sàn trs.
Không chiếm quyền truy cập mà là ngẫu nhiên, và khi phát hiện sàn bị lỗi đã liên hệ với người quản trị của sàn.
Nhưng phía sàn Teres không những không cảm ơn mà còn khóa tất cả tài khoản của Khang.
Và chiếm giữ luôn số tiền mà Khang đã nạp vào trước đó.
Việc Khang có lời đe dọa không phải mục đích cưỡng đoạt tiền.
Mà chỉ muốn yêu cầu mở tài khoản và trả lại tiền cho mình.
Về việc vì sao khi được trả lại tiền rồi vẫn tiếp tục tìm lỗ hổng.
Thì Khang khai sau khi nhận lại tiền, nhân viên sàn TZ đề nghị được hợp tác.
Nên đã ra giá tiền và phí này không phải do Khang nghĩ ra mà được Teret hứa thưởng nếu phát hiện lỗi.
Ngoài ra, Khang cũng khai chưa từng liên lạc nói chuyện với chủ sàn Terres.
Những trao đổi của bị cáo với một nhân viên của Teres được sử dụng làm bằng chứng trong vụ án.
Chưa phản ánh đúng bản chất vụ việc bởi nhiều nội dung tin nhắn đã bị xóa.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Để điều tra bổ sung do có nhiều tình tiết trong hồ sơ còn mâu thuẫn chưa được làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Bé gái 8 tuổi bị bạo hành đến chết tại chung cư ở quận Bình Thạnh.
Theo đó, cơ quan điều tra đã chuyển hồ sơ vụ án và kết luận bổ sung đến Viện Kiểm sát cung cấp.
Và tiếp tục đề nghị truy tố bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê Gia Lai.
Về tội giết người và hành hạ người khác, giữ nguyên quan điểm đề nghị truy tố bị cáo.
Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi, cha bé gái, bị đề nghị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Cơ quan điều tra cũng đã trưng cầu phân viện khoa học hình sự tại tp hcm giám định tỷ lệ tổn thương cơ thể của bé gái.
Đối với các thương tích bị gây ra vào các ngày 7, 10, 11, 12 tháng 12 năm 2000.
Tuy nhiên, phân viện này từ chối việc thực hiện giám định theo nội dung trên.
Lý do hồ sơ bệnh án của bé gái không thể hiện các thương tích bị gây ra vào các ngày trên.
Trước đó, tại phiên xét xử sơ thẩm trung tuần tháng 7 vừa qua.
Tòa gia đình và người chưa thành niên thuộc Tòa án Nhân dân tp Hcm đã quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Bởi lẽ các luật sư bảo vệ cho người bị hại đề nghị hội đồng xét xử xác định tỷ lệ thương tích của bé gái.
Vào các ngày 7, 10, 11 và 12 tháng 12 năm 2021 nhằm xem xét xử lý các bị cáo hành vi cố ý gây thương tích.
Bên cạnh đó, các luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét và xác định Thái đồng phạm với tội danh giết người với bị cáo Trang.
Các luật sư cũng kiến nghị thay đổi thẩm quyền xét xử sang tòa hình sự.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử đánh giá việc chuyển thẩm quyền xét xử sang tòa hình sự là không đúng.
Bởi nạn nhân trong vụ án là bé 8 tuổi, nạn nhân bạo hành là thuộc thẩm quyền xét xử tòa gia đình và người chưa thành niên.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử nhận định việc giám định thương tích của bị hại trong các ngày 7, 10 và 12 tháng 12 năm 2021 chưa được thực hiện.
Các yêu cầu của luật sư là chính đáng.
Kính thưa quý vị, chỉ trong rạng sáng ngày 14 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Đồng Tháp đã liên tiếp bắt quả tang hai vụ khai thác cát trên sông trái phép.
Và quá trình truy bắt, các đối tượng còn sử dụng hai vòi nước xịt vào lực lượng đang thi hành công vụ.
Vào khoảng 2 giờ ngày 14 tháng 9, trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận ấp Nhất, xã An Phong, huyện Thanh Bình.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh bắt quả tang đối tượng Dương Tuấn Thanh, sinh năm 2004, ngụ tỉnh Tiền Giang.
Và Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1997, ngụ tỉnh Đồng Nai, sử dụng phương tiện ghe gỗ có trọng tải khoảng 60 tấn.
Đang thực hiện hành vi khai thác cát sông trái phép.
Khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng còn có hành vi chống đối, sử dụng hai vòi nước xịt vào lực lượng khi đang thi hành công vụ.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi khai thác cát sông trái phép.
Và chỉ khoảng một giờ sau, tổ công tác tiếp tục phát hiện một phương tiện ghe gỗ có trọng tải 25 tấn.
Đang khai thác cát sông trái phép trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận ấp Tân Hội, xã Tân Bình.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã điều khiển phương tiện vào bờ và bỏ chạy.
Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nông Thị Huệ.
Trú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ ngày 1 tháng 5 năm 2021 đến ngày 10 tháng 7 năm 2021.
Huệ đã lợi dụng sự tin tưởng của những người bán châu bò cho mình.
Khi giao dịch mua bán bằng hình thức nhận hàng trước, thanh toán sau.
Sau khi bán được toàn bộ số châu bò và thu được tiền.
Huệ lại không trả tiền như đã hứa hẹn mà chiếm đoạt để sử dụng cá nhân.
Tổng số tiền mà Huệ đã chiếm đoạt được là gần 7,9 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh đã tuyên án Nông Thị Huệ 15 năm tù giam.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã tổ chức tiêu hủy.
Hơn 5.000 sản phẩm thuốc lá điện tử nhập lậu.
Trước đó vào ngày 14 tháng 8, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Yên Bái.
Phát hiện xe ô tô tải do Trương Minh Bền, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển.
Đang vận chuyển 5.280 sản phẩm thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng tử.
Đơn vị đã bản giao phương tiện cùng toàn bộ số hàng hóa trên cho đội quản lý thị trường số 3.
Thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Yên Bái phối hợp xử lý.
Số hàng trên được xác định là của Cao Đăng Ánh, chú tại tỉnh Lào Cai.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính 45 triệu đồng đối với Ánh.
Về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Vào ngày 13 tháng 9, dưới sự giám sát của cơ quan chức năng, Cao Đăng Ánh đã tiêu hủy toàn bộ 5.280 sản phẩm nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị vừa phát hiện và bắt quả tang.
Nhiều đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ hơn 55.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Mang các nhãn hiệu như là Hero 555 SC.
Trước đó vào ngày 11 tháng 9, lực lượng chức năng tổ chức kiểm tra tại một căn nhà do Trần Anh Tuấn.
Tuổi, thuê ở phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, phát hiện và bắt quả tang đối tượng này.
Đang cùng với lái xe bốc hơn 4,4 ngàn bao thuốc lá nhập lậu xếp lên xe ô tô tải để trở đi tiêu thụ.
Khám xét căn nhà trên, lực lượng phá án còn phát hiện Tuấn cất giấu 23 bao thuốc lá Z tại đây.
Cùng lúc đó thì các tổ công tác khác của phòng cảnh sát kinh tế cũng đồng loạt kiểm tra.
Khám xét các địa điểm phương tiện có liên quan trong vụ án tại huyện Trảng Bom và thành phố Long Khánh.
Phát hiện và thu giữ thêm hơn 28 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua đấu tranh, Tuấn khai đã mua thuốc lá điếu nhập lậu tại bãi đất trống gần một cửa khẩu của tỉnh Long An.
Giáp danh với Campuchia mang về Đồng Nai bán lại kiếm lời từ nhiều tháng nay.
Hơn 100 bình rượu ngâm động vật không rõ nguồn gốc vừa được đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội phối hợp với cục.
Quản lý thị trường Hà Nội, Công an quận Hà Đông và đội kiểm lâm cơ động phòng cháy và chữa cháy rừng số 1.
Tri cục Kiểm lâm Hà Nội phát hiện và thu giữ khi đột kích kiểm tra hai căn hộ trung cư thuộc trung cư cao cấp.
Trên địa bàn thành phố Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Kiểm tra hai căn hộ thuộc tòa CT1 The Pride, phường La Khê, quận Hòa Đông, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Tại căn hộ số 0916 của Vũ Quang Hiến, trú tại thị trấn Kiến Sương, huyện Kiến Sương.
Tỉnh Thái Bình có 66 bình rượu ngâm thủ công động vật như rắn hổ mang, tắc kè và bọ cạp.
Còn tại căn hộ số 2602, lực lượng chức năng thu giữ 65 bình rượu ngâm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở này là Đào Quang Mạnh, sinh năm 1996, trú tại Kiến Quốc, Kiến Thụy, Hải Phòng.
Chủ số hàng này đều khai nhận mua trôi nổi số rượu ngâm trên thông qua mạng xã hội Facebook.
Với giá từ 300 đến 2 triệu đồng, sau đó thì tiếp tục giao bán trên mạng xã hội kiếm lời.
Trước đó lực lượng chức năng cũng đã kiểm tra cơ sở kinh doanh rượu ngâm, rượu thủ công.
Có địa chỉ tại số 9 ngõ 12 Nguyễn Ngọc Nại, Khương Mai, Thanh Xuân, thu giữ 776 lít rượu thủ công không rõ nguồn gốc.
Và chủ số hàng này là Trương Tiến Độ, hộ khẩu thường trú tại Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Hiện phòng Cảnh sát môi trường tp Hà Nội đang phối hợp với các cơ quan liên quan.
Xác minh và làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang một thông tin về giáo dục.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn đề nghị các cơ sở đào tạo khẩn trương ra soát.
Tất cả các trường hợp thí sinh đủ điều kiện trúng tuyển theo phương thức xét tuyển sớm.
Và đối sánh với danh sách nguyện vọng của thí sinh tải từ cơ sở dữ liệu của hệ thống.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo nhận được phản ánh của một số cơ sở giáo dục đại học.
Trường cao đẳng có đào tạo ngành giáo dục mầm non về việc có một số thí sinh đủ điều kiện trúng tuyển.
Theo phương thức xét tuyển sớm của cơ sở đào tạo đã đăng ký nguyện vọng trên hệ thống đúng ngành xét tuyển.
Nhưng có sai sót về mã phương thức xét tuyển hoặc tổ hợp xét tuyển.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các cơ sở đào tạo khẩn trương ra soát tất cả các trường hợp thí sinh đủ điều kiện.
Và đối sánh từ cơ sở dữ liệu của hệ thống.
Trong trường hợp có sai sót như trên, xem xét quyết định đưa thí sinh vào danh sách theo quy trình.
thưa quý vị năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Năm thứ ba áp dụng chương trình giáo dục phổ thông mới.
Và năm nay chương trình này được áp dụng ở khối lớp 3, lớp 7 và lớp 10.
Đến thời điểm này thì năm học mới đã bắt đầu được gần 2 tuần.
Thế nhưng tại nhiều địa phương lại gặp khó khăn bởi thiếu thốn đủ bể.
Không chỉ là vấn đề giáo viên thiếu sách giáo khoa mà thiếu cả cơ sở vật chất.
Điều này không chỉ làm ảnh hưởng đến tiến độ mà cả hiệu quả của chương trình giáo dục.
Cụ thể, quý vị hãy theo dõi trong ghi nhận ngay sau đây.
bắt đầu từ năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Tin học được tổ chức dạy học bắt buộc từ lớp 3 trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại.
Nhiều trường tiểu học vẫn chưa đáp ứng được cơ sở vật chất cho môn học này.
Như tại trường tiểu học và trung học cơ sở Thang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Phòng tin học đã được xây dựng nhưng lại không có máy tính.
Về phía cơ sở nhà chất nhà trường thì cơ bản thì đã đáp ứng đủ nhu cầu cho việc dạy và học chương trình phổ thông mới lớp 3, lớp 7. Tuy nhiên thì hiện nay là về khó khăn của nhà trường về môn tin học thì thứ nhất là giáo viên dạy kê, cần phải dạy kê.
Thứ hai nữa là phòng tin học thì đã được xây dựng.
Tuy nhiên là chưa đủ máy để các cháu được thực hành và cũng ít để học lý thuyết là cơ bản thôi.
Không chỉ ở các trường vùng cao gặp khó khi thiếu cơ sở vật chất.
Mà điều này cũng xảy ra tại nhiều trường trên địa bàn Hà Nội.
Một tiết thực hành môn hóa của học sinh trường trung học cơ sở Thuận Mỹ.
Nếu theo đúng chương trình giáo dục phổ thông mới thì các em phải được thực hành trong phòng thí nghiệm.
Thế nhưng do nhà trường.
Không đáp ứng được cơ sở vật chất nên các em chỉ có thể học theo cách cũ.
Đó là cùng thầy giáo tìm hiểu những thí nghiệm trên internet.
Có, nhưng mà cái số lượng nó không được nhiều và chất lượng nó cũng không được đảm bảo nữa. Có những cái thí nghiệm rằng người ta làm ở trong những cái điều kiện nó tốt thì nó xảy ra, còn điều kiện mà của chúng ta thực tế nó lại không ra cái sản phẩm, cái kết quả, cho nên rất là khó khăn. Bởi vì thứ hai nữa là cái việc mà mô tả cái thí nghiệm ấy, thì nó khó hơn so với việc mình tự làm thí nghiệm rất là nhiều. Đó, thì đấy là cái mà mình cũng rất là băn khoăn về cái việc truyền tải đến học sinh cái kiến thức. Chương trình giáo dục phổ thông mới đã có 8 năm chuẩn bị, 2 năm đi vào thực tế.
Thế nhưng đến nay nhiều trường vẫn loay hoay tìm lời giải cho bài toán cũ.
Từ thiếu giáo viên, thiếu cơ sở vật chất.
Tiết đầu học sinh của tôi ngày hôm nay.
Do giáo viên cho chúng tôi.
Cũng đã chuẩn bị, các em học cũng rất là hào hứng.
Tuy nhiên thì cái hệ thống máy chiếu của trường tôi hiện nay là cũng đang rất là khó khăn.
Thực hiện theo chương trình mới.
Thì một số các phòng học, các thiết bị mới.
Thì nhà trường còn đang rất là khó khăn, còn thiếu.
Cho nên là nhà trường cũng đã đề nghị cấp trên là tiếp tục đầu tư.
Bổ sung cấp toàn bộ cái phương tiện thiết bị để phục vụ cho dạy và học nhà trường.
Để đạt mục tiêu thì chương trình mới chỉ là điều kiện cần.
Còn đủ thì phải kèm theo cả điều kiện cơ sở vật chất và đội ngũ.
Có như vậy, niềm hào hứng với chương trình mới của cả thầy và trò mới thực sự hiệu quả và trọn vẹn.